Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 vừa ra quyết định khởi tố thêm 9 bị can liên quan đến vụ án xảy ra tại Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Ban quản lý dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan.
Chín bị can bị khởi tố gồm Nguyễn Mạnh Cường, nguyên Phó Giám đốc Ban điều hành liên danh gói thầu xây lắp số 1, dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Trần Năng Hà và Chu Minh Tuệ cùng là nguyên phó giám đốc ban điều hành liên danh gói thầu số 2. Vũ Dũng và Đỗ Tấn Nam cùng là nguyên giám đốc ban điều hành nội bộ gói thầu số 4.
Nguyễn Văn Cảnh, nguyên giám đốc chất lượng gói thầu số 4, Lương Trung Dũng, nguyên chỉ huy trưởng gói thầu số 5, Lương Văn Tiến, nguyên chỉ huy trưởng gói thầu số 6 và Nguyễn Hồng Phước, nguyên phó giám đốc ban điều hành liên danh gói thầu số 7.
Các đối tượng nêu trên đã có hành vi vi phạm các quy định của pháp luật về xây dựng trong quá trình thi công, nghiệm thu công trình dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi, dẫn đến đưa công trình không bảo đảm chất lượng vào khai thác sử dụng, gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản cho nhà nước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.